Thưa quý vị, sự việc nhóm thanh niên đã hành hung một học sinh lớp 9 ở Hà Nam.
Lan truyền trên mạng xã hội gần đây đã khiến dư luận bức xúc.
Sau khi nhận thông tin, cơ quan công an ngay lập tức đã tiếp nhận, điều tra và chỉ ra nguyên nhân sự việc.
Tối 18 tháng 5, Trung tá Phạm Văn Hoàn, trưởng công an phường Lam Hạ, thành phố Phủ Lý, tỉnh Hà Nam.
Cho biết sau khi tiếp nhận được thông tin vụ nam sinh lớp 9 bị một nhóm tấn công hội đồng.
Đơn vị đã triệu tập nhóm người này xác minh, làm rõ, đồng thời công an mời nhà trường đến để phối hợp làm việc.
Theo lãnh đạo công an phường, sự việc xảy ra từ mâu thuẫn nhỏ dẫn đến việc nhóm bạn học lớp 6.
Lớp 7 của trường Trung học cơ sở Lam Hạ, thành phố Phủ Lý đã tấn công hội đồng em NVA.
Cũng là học sinh lớp 9 của trường.
Hiện cơ quan công an đã lập hồ sơ, thu thập thông tin, xử lý nghiêm theo quy định pháp luật.
Để nhằm giáo dục, răn đe, ngăn chặn, không để bạo lực học đường xảy ra.
Trước đó trên mạng xã hội xuất hiện một clip dài 9 phút ghi lại cảnh một nam sinh bị nhiều bạn nam khác tấn công.
Theo nội dung trong clip, nam sinh NVA bị nhóm thanh niên dồn vào sát lan can bên hồ nước.
Rồi hành hung liên tiếp vào người, vào đầu.
Phía nam sinh tỏ ra sợ hãi, quỳ dưới đất, dùng hai tay ôm đầu chịu trận.
Đến hôm 17 tháng 5, VA vẫn bị nôn, sức khỏe chưa hồi phục.
Trên cơ thể như vùng mặt.
Mũi bị thâm tím.
Gia đình đã đưa nạn nhân đi khám ở bệnh viện đa khoa tỉnh.
Kết quả VA bị chấn thương nhiều nơi và chẩn đoán phụ theo dõi chấn thương sọ não.
Thưa quý vị, vụ việc có thể sẽ được cơ quan chức năng kết luận dựa trên những căn cứ khoa học điều tra rõ ràng.
Tuy vậy, từ những thông tin ban đầu cho thấy, người được cho là gây ra vụ cố ý gây thương tích chưa đủ tuổi vị thành niên.
Vậy trong trường hợp này, pháp luật quy định xử lý như thế nào?
Sau đây là ý kiến của các luật sư, xin mời quý vị cùng theo dõi.
Theo luật sư Nguyễn Đức Hùng, giám đốc công ty luật trách nhiệm hữu hạn Thiện Duyên, đoàn luật sư thành phố Hà Nội cho biết.
Bị can mới sinh năm 2008, là người chưa thành niên và nếu bị kết án về tội danh trên sẽ được hưởng mức hình phạt thấp hơn so với người đã thành niên phạm tội.
Theo luật sư Nguyễn Đức Hùng, bị can đang bị khởi tố và bắt tạm giam về tội cố ý gây thương tích.
Điều 134 Bộ Luật Hình sự năm 2015, sửa đổi bổ sung năm 2017, với loại và mức hình phạt quy định cho tội danh này.
Hình phạt cải tạo không giam.
Đến 3 năm hoặc phạt tù từ 6 tháng đến 20 năm hoặc tù trung thân.
Tuy nhiên trong vụ án này, nạn nhân NHD, quận Long Biên bị tấn công dẫn tới chấn thương sọ não, hôn mê, tiên lượng tử vong cao, sinh năm 2000.
Nên bị can sẽ phải chịu tình tiết tăng nặng định khung là phạm tội đối với người sinh sau năm 2008.
Theo điểm C khoảng 1, điều 134 Bộ luật Hình sự năm 2015, sửa đổi bổ sung năm hai nghìn mười bảy.
Luật sư Hùng phân tích.
Với các tình tiết nêu trên, dù nạn nhân có bị tử vong hay không.
Bị can vẫn bị truy cứu trách nhiệm hình sự theo khoản 4, điều 134 Bộ luật hình sự năm 2015, sửa đổi bổ sung năm hai nghìn mười năm.
Với tình tiết định khung tại điểm a hoặc điểm d của khoản này.
Đó là tại điểm A, sát hại tính mạng người, hoặc D, gây thương tích hoặc gây tổn hại cho sức khỏe của người khác.
Mà tỷ lệ tổn thương cơ thể 61% trở lên, nhưng thuộc một trong các trường hợp quy định tại các điểm.
Từ điểm A đến điểm K, khoản 1, điều 134 Bộ Luật Hình sự và có khung hình phạt quy định là phạt tù từ 7 năm đến 14 năm.
Luật sư Hùng phân tích, tài khoản 1 điều 101 Bộ luật hình sự năm 2015, sửa đổi bổ sung năm 2017 quy định.
Đối với người sinh năm 2008 đến 2006 khi phạm tội, nếu điều luật được áp dụng quy định hình phạt tù chung thân hoặc tử hình.
mức hình phạt cao nhất được áp dụng không quá mười tám năm tù

Nếu là tù có thời hạn, mức hình phạt cao nhất được áp dụng không quá 3/4 mức phạt tù mà điều luật quy định.
Giám đốc công ty luật trách nhiệm hữu hạn Thiện Duyên nêu, đối với trách nhiệm dân sự, tài khoản 2 điều 586 Bộ luật dân sự quy định.
Người sinh năm 2007 đến 2006 gây thiệt hại phải bồi thường bằng tài sản của mình.
Nếu không đủ tài sản để bồi thường, cha mẹ sẽ phải bồi thường phần còn thiếu bằng tài sản của mình.
Với vụ án này, do bị can sinh năm 2008 sẽ phải bồi thường cho nạn nhân bằng tài sản của mình nếu có.
Nếu bị can không đủ tài sản hoặc không có tài sản để bồi thường, cha mẹ của bị can phải bồi thường phần còn thiếu hoặc toàn bộ thiệt hại bằng tài sản của mình.
Mặc dù cơ quan cảnh sát điều tra đã khởi tố vụ án, khởi tố và bắt tạm giam bị can, nhưng giới luật sư cho rằng đây mới chỉ là những kết quả điều tra ban đầu.
Các cơ quan tiến hành tố tụng sẽ còn phải tiếp tục điều tra, xác minh để làm rõ các tình tiết khách quan và các vấn đề cần phải chứng minh của vụ án theo quy định pháp luật như.
Nguyên nhân, diễn biến của vụ án.
Ngoài bị can còn có đồng phạm khác tham gia xúi dục, giúp sức hoặc trực tiếp đánh, gây thương tích cho nạn nhân hay không.
Luật sư Hùng nhấn mạnh, vì vậy toàn bộ sự thật khách quan của vụ án cũng như trách nhiệm pháp lý của bị can và những người có liên quan nếu có là ra sao sẽ còn phải đợi kết luận cuối cùng của cơ quan cảnh sát điều tra, cũng như kết quả truy tố và xét xử vụ án.
Đặc biệt là trách nhiệm của người bố bị can ông tvt trong vụ án này.
Mặc dù biết được sự mâu thuẫn giữa các em, nhưng ông TVT đã.
Không có những hành động phù hợp và cần thiết để giải quyết một cách đúng đắn, cũng như kịp thời ngăn chặn việc các em tấn công nhau.
Luật sư Nguyễn Đức Hùng chia sẻ, đây sẽ là bài học lớn cho tất cả chúng ta trong việc lựa chọn cách ứng xử, giải quyết mâu thuẫn, va chạm của con trẻ để có thể tránh được những hậu quả không đáng có và hết sức đau lòng như trong vụ án này.
Theo luật sư Nguyễn Anh Thơm, đoàn luật sư thành phố Hà Nội, người nhận hỗ trợ pháp lý miễn phí bảo vệ quyền lợi cho nạn nhân NHD, vụ việc đau thương đã được mọi người trong.
Xã hội rất quan tâm. Những hình ảnh đau thương của cháu đã khiến mọi người rất thương xót và ngay bản thân luật sư Thơm cũng không cầm được nước mắt khi thấy cháu NHD đang trong tình trạng duy trì sự sống theo từng giờ.
Luật sư Nguyễn Anh Thơm cũng chia sẻ, các nội dung cụ thể vụ án sau này trên hồ sơ, chúng tôi sẽ có những quan điểm, nhận định để đảm bảo quyền lợi cho người bị hại.
Nếu có căn cứ xác định bỏ lọt tội phạm, hành vi phạm tội, tôi sẽ kiến nghị theo đúng quy định pháp luật.
Theo cơ quan điều tra, đây là quyết định tố tụng ban đầu. Nếu trong quá trình điều tra có những tình tiết khác làm thay đổi bản chất vụ việc, sẽ thay đổi việc xử lý đối tượng về tội danh khác.
Theo luật sư Nguyễn Anh Thơm, đối với bị can phạm tội đang ở lứa sinh năm 2010 đến dưới sinh năm 2008 nên phải chịu trách nhiệm hình sự về tội rất nghiêm trọng, đặc biệt nghiêm trọng, theo Điều 12 Bộ Luật Hình sự.
Khoản 4 điều 134 Bộ luật hình sự có khung hình phạt từ 7 năm đến 14 năm là loại tội rất nghiêm trọng. Do đó, luật sư Thơm khẳng định đối tượng phải chịu trách nhiệm hình sự là có căn cứ.
Theo những người hàng xóm về gia đình thiếu niên TVM, con trai anh T, bị can tấn công nam sinh NHD. Khoảng gần 10 năm trước, bố mẹ M đã ly dị, M sống cùng ông bà nội, bố và em trai kể từ đó tới nay.